Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh Đông Bắc Bộ, bao gồm thủ đô Hà Nội, do tác động của không khí lạnh mạnh tràn về từ đêm qua và sáng nay.
Trời chuyển rét, nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới phổ biến dưới 21 độ.
Đặc biệt về đêm và sáng sớm trời rét sâu, vùng núi có nơi rét đậm.
Từ ngày 25 tháng 11, khi khối không khí lạnh suy yếu dần thì nhiệt độ tăng chậm từ 1 đến 2 độ, trời vẫn còn lạnh.
Tương tự, tại Tây Bắc Bộ, trời cũng chuyển sang trạng thái rét khô trong 3 ngày tới.
Khi nằm trọn trong khối không khí lạnh mạnh đầu mùa.
Nhiệt độ ngày đêm chỉ phổ biến từ 13 đến 23 độ, thậm chí những nơi núi cao.
Nhiệt độ thấp nhất còn dưới 8 độ, rét đậm xuất hiện cục bộ.
Quý vị chú ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao nên có mưa diện rộng.
Vùng mưa lớn tập trung tại các tỉnh phía nam khu vực như Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Do mưa và tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ giảm dần vào trưa chiều ngày 24 và ngày 25 tháng 11.
Đều ở mức dưới 23 độ, trời lạnh.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa cũng xuất hiện nhiều do tác động của các hình thế gây mưa.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Còn về tình hình nhiệt độ, nhiệt độ giảm dần trong 3 ngày tới.
Phổ biến ở mức là 24 hai mươi bảy độ, chỉ một số nơi ở Khánh Hòa đến Bình Thuận là trên 27 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, do ít chịu tác động của các hình thế gây mưa từ biển nên trời ít mưa.
Nếu có thì chỉ cục bộ vài nơi với lượng không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới từ 27 đến 30 độ.
Nhìn chung thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân vùng cao.
Còn các tỉnh miền Nam, do ảnh hưởng của rìa Bắc rãnh xích đạo nên có mưa diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa là từ 30 đến 50 mm trong 24 h.
Trong mưa rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Nhiệt độ vì thế duy trì ổn định, cao nhất ngày không vượt quá mức.